Cứu cho rằng có thể có yếu tố khác tác động đến nguy cơ mắc covid mười chín ở người đã tiêm hai mũi.
Cũng như tỷ lệ dương tính ở nhóm người này như biến thể của virus gây lây nhiễm.
Và môi trường có nguy cơ cao hay thấp.
Kết quả này cũng có thêm bằng chứng cho thấy cần tiêm mũi tăng cường.
Để duy trì khả năng bảo vệ trước sự tấn công của virus sars cov hai.
Israel là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai chương trình tiêm chủng.
Sử dụng vaccine của Pfizer vào tháng 12 năm 2020 và không lâu sau đó là Mỹ.
Đến tháng 9, làn sóng lây nhiễm SARS-CoV-2 bùng phát trở lại tại Israel và đến nay là Mỹ.
Tuần trước, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã thông qua quyết định.
Cấp phép tiêm mũi tăng cường vaccine của Pfizer cho người trên 18 tuổi sau 6 tháng tiêm mũi 2.
Nghiên cứu dựa trên 3,4 triệu hồ sơ sức khỏe điện tử từ hệ thống y tế Kaiser Permanente.
Ở Nam California từ ngày 14 tháng 12 năm 2020 đến ngày 8 tháng 8 năm 2021.
Trong thời gian tiến hành nghiên cứu, tỷ lệ các trường hợp dương tính.
Biến thể Delta tăng từ 0,6% trong tháng 4 lên gần 87% vào tháng 7.
Hiệu quả ngăn lây nhiễm nói chung là 88% trong tháng đầu tiên sau khi tiêm đủ hai mũi.
Và giảm xuống còn 47% trong 5 tháng kế tiếp.
Đi sâu vào phân tích cụ thể, nhóm nghiên cứu nhận thấy hiệu quả ngăn lây nhiễm.
Với biến thể Delta là 93% trong tháng đầu tiên sau khi tiêm hai mũi và giảm xuống 53% sau 4 tháng.
Hiệu quả với các biến thể khác không phải biến thể Delta ở mức rất cao là 97.
Nhưng cũng giảm xuống còn 67% sau 4 đến 5 tháng.
Nhìn chung, kết quả này không có gì bất ngờ vì theo giới khoa học.
Mục tiêu cao nhất của vaccine covid mười chín không phải là ngăn chặn lây nhiễm.
Mà là giảm nguy cơ trở nặng và nhập viện.
Theo nghiên cứu được công bố trên The Lancet, vaccine Pfizer-BioNTech giảm nguy cơ nhập viện.
Của người mắc biến thể Delta tới 93% trong vòng 6 tháng, bất kể độ tuổi và giới tính.
Nghiên cứu được công bố chỉ 2 tuần sau khi Mỹ phê duyệt việc tiêm tăng cường mũi ba.
Cho người già và người dễ bị tổn thương vì covid mười chín.
Theo Nhà Trắng, có khoảng 60 triệu người đã được tiêm mũi ba.
Tiêm tăng cường là một vấn đề gây tranh cãi ở Mỹ và trên thế giới.
Những người phản đối cho rằng nên tăng độ phủ vaccine.
Dành những liều tăng cường cho người chưa tiêm và dễ bị tổn thương để chấm dứt đại dịch.
Các số liệu mới nhất trong một nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy.
Dù những người mắc COVID-19 sau khi tiêm phòng đủ sẽ không mắc bệnh nặng.
Nhưng vaccine không giúp bảo vệ họ khỏi nguy cơ mắc các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Hay còn gọi là long COVID.
Trong 6 tháng, các nhà nghiên cứu xem xét 9.479 trường hợp đã tiêm phòng đầy đủ.
Nhưng được chẩn đoán nhiễm virus sars cov hai.
Và so sánh với một số lượng tương tự các bệnh nhân COVID-19 chưa được tiêm phòng.
Kết quả cho thấy những ca nhiễm sau tiêm có ít nguy cơ mắc các triệu chứng nặng.
Nhưng cần điều trị tích cực hay hỗ trợ thở hoặc xuất hiện cục máu đông ở phổi hoặc chân tay.
Tuy nhiên, các triệu chứng Covid kéo dài xảy ra với tỷ lệ tương đương nhau.
Giữa những người đã tiêm và chưa tiêm phòng.
Nghiên cứu đã được công bố trên trang Mersive, chuyên về các nghiên cứu y học.
Và đang chờ ý kiến của các chuyên gia.
Chuyên gia Maxime Tawet, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, đối với những ca nhiễm sau tiêm.
Trên 60 tuổi, vaccine đã giúp bệnh nhân chỉ mắc các bệnh triệu chứng nhẹ.
Thậm chí hoàn toàn không có triệu chứng.
Ông nhấn mạnh, vaccine vẫn là cách hữu hiệu để ngăn chặn các triệu chứng COVID-19.
Kể cả Covid kéo dài.
Tuy nhiên, chuyên gia này cho biết thêm rằng các phát hiện của nghiên cứu cho thấy.
Những người nhiễm sau tiêm vẫn cần cảnh giác với các triệu chứng.
Trong một nghiên cứu khác, đăng trên tập san học thuật JAMA Oncology của Hiệp hội Y khoa Mỹ.
Các nhà khoa học đã phát hiện rằng số ca khỏi bệnh COVID-19 gia tăng.
Ở các bệnh nhân ung thư ở châu Âu.
Nghiên cứu xem xét số liệu của hơn 2.600 bệnh nhân ung thư mắc covid mười chín.
Được điều trị tại sáu quốc gia từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Và tính toán tỷ lệ tử vong trong 2 tuần đầu sau khi được chuẩn đoán mắc bệnh.
Bác sĩ David James Pinato tại Đại học Hoàng gia London cho biết.
Các nghiên cứu ban đầu về chủ đề này cho thấy tỷ lệ tử vong từ 30 đến 40.
Ở bệnh nhân ung thư.
Nghiên cứu mới nhất cho thấy trong thời gian diễn ra đại dịch COVID-19.
Tỷ lệ này đã giảm dần ngay cả trước khi việc tiêm vaccine được triển khai.
Theo ông Pinato, tỷ lệ này đã giảm xuống còn 12,5% trong làn sóng lây nhiễm thứ hai ở châu Âu.
Nghiên cứu cũng cho thấy bệnh nhân ung thư được chuẩn đoán trong thời gian mới.
Bùng phát dịch COVID-19 cũng có nhiều triệu chứng COVID-19 hơn.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Tỷ lệ khỏi bệnh gia tăng không chỉ liên quan đến các loại thuốc điều trị tốt hơn.
Mà còn nhờ khả năng xét nghiệm tốt hơn cho phép chuẩn đoán sớm hơn.
Theo một nghiên cứu đăng trên Clinical Infectious Disease.
Những người đã sử dụng loại thuốc kháng CD20, anti CD20.
Chữa viêm khớp dạng thấp, ung thư, xơ cứng màng tế bào, vốn ức chế phản ứng miễn dịch.
Vẫn có hy vọng được bảo vệ trước COVID-19 nếu tiêm vaccine theo công nghệ mRNA.
Của hãng Pfizer BioNTech hoặc Moderna.
Các nhà khoa học đã nghiên cứu phản ứng của vaccine mRNA.
Của 37 bệnh nhân đang dùng các loại thuốc nói trên.
Và so sánh với 22 người có hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Chỉ 70% bệnh nhân có thể sinh kháng thể khi được tiêm vaccine mRNA.
Và mức độ này thấp hơn nhiều ở những người khỏe mạnh.
Tuy nhiên, cả hai nhóm có số tế bào miễn dịch tương đương nhau.
Được gọi là tế bào T, có thể nhận diện và tấn công virus.
Các nhà nghiên cứu cho biết, nghiên cứu của chúng tôi gợi mở rằng.
Bệnh nhân dùng thuốc anti CD20 hoàn toàn có thể sinh tế bào T.
Khi được tiêm vaccine mRNA.
Dù lượng kháng thể sinh ra không tương đương với người khỏe mạnh.
Chuyên gia Christian Aeberhard tại Đại học Geneva ở Thụy Sĩ cho biết.
Quy mô nghiên cứu trên không cho phép kết luận chắc chắn về mức độ bảo vệ.
Khỏi các triệu chứng nặng của COVID-19 ở các bệnh nhân đang dùng loại thuốc trên.
Ông khuyến cáo các bệnh nhân nói trên vẫn cần cảnh giác và tự bảo vệ mình khỏi COVID-19.